Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào tối ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày hôm nay có 2.047 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên là 17.583 ca.
Số lượng xét nghiệm từ ngày hôm nay đến nay đã thực hiện là trên 5 triệu mẫu cho trên 14 triệu lượt người.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 4,5 triệu liều.
Trong ngày hôm nay thì có 7.968 ca mắc mới, trong đó thì 31 ca nhập cảnh và 9.225 ca ghi nhận trong nước.
Việt Nam có tổng là 90.934 ca mắc, trong đó có 2.172 ca nhập cảnh và 88.762 ca mắc trong nước.
Có 8 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Đó là Yên Bái, Quảng Trị, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Dương, Quảng Ninh và Bắc Cạn.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 vào sáng ngày hôm nay,
Gần 300 cán bộ chiến sĩ của công an thành phố Đà Nẵng đã lên đường tăng cường cho công an 7 quận huyện.
Trên địa bàn thành phố phục vụ công tác chống dịch.
Việc công an thành phố bổ sung tăng cường quân số cho công an 7 quận huyện sẽ tạo điều kiện hỗ trợ công an các địa phương.
Có đủ khả năng lực lượng tham gia đảm bảo an toàn, an ninh cho các khu vực cách ly phong tỏa.
Tăng cường tuần tra kiểm soát chặt chẽ.
Địa bàn, hướng dẫn người dân thực hiện nghiêm các quy định phòng dịch được Ủy ban nhân dân thành phố đưa ra.
Bằng tinh thần quyết tâm chống dịch như chống giặc, gần 300 cán bộ chiến sĩ tăng cường đợt này.
Hy vọng sẽ cùng với các cấp ủy, chính quyền địa phương và nhân dân nỗ lực đẩy lùi dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.
Tại tỉnh Bình Định vào ngày hôm nay, Hội Bảo trợ Bệnh nhân nghèo tỉnh đã tổ chức khởi hành chuyến hàng thứ hai.
Tiếp sức người dân tp hcm gặp khó khăn do covid mười chín.
Chuyến xe này mang theo 17 tấn hàng gồm 12 mặt hàng thiết yếu.
Trong số này thì ngoài gạo, mì tôm, bún bánh phở, bánh tráng, nước mắm.
Thì hội đã huy động bổ sung thêm một số mặt hàng mới để đáp ứng nhu cầu thực tế của người dân.
Như một số loại gia vị, cá kho sẵn đóng hộp, trái cây và 7,5 tấn rau củ quả các loại có thể để lâu ngày.
Số hàng hóa của chuyến hỗ trợ thứ hai có giá trị hơn 311 triệu đồng.
Do một số tri hội, hội, nhóm thiện nguyện và nhà hảo tâm đóng góp.
Thưa quý vị, Công an quận Hoàn Kiếm Hà Nội vừa triệt phá thành công hai chuyên án bắt giữ hai ổ nhóm tội phạm.
Trộm cắp xe máy và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ổ nhóm thứ nhất do Đàm Trung Thành, chú tại quận Hai Bà Trưng với 8 tiền án.
Ba tiền sự và Nguyễn Đức Tùng, chú tại quận Đống Đa làm chủ mưu.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng này khai nhận cùng các đối tượng khác thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy.
Sau đó mang đi tiêu thụ lấy tiền mua ma túy đá sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Công an Hoàn Kiếm đã thu giữ được 10 xe máy cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Ổ nhóm thứ hai do Đoàn Duy Anh, Hoàng Quốc Anh, Đoàn Anh Tùng thực hiện hành vi trộm cắp.
Và Trần Văn Tùng là đối tượng tiêu thụ tài sản.
Là đối tượng có tiền án về ma túy, không nghề nghiệp ổn định, Đoàn Duy Anh đã rủ các đối tượng trên cùng đi trộm xe máy.
Hiện công an quận Hoàn Kiếm đã thu giữ được 5 xe máy là tăng vật trong vụ án này.
Bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 24 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết tổng số ca được điều trị khỏi là 15.536 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU là 166 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO là 19 ca.
Trong khi đó đến trưa nay, Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm 10 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đều là các trường hợp F1, trong đó có 3 trường hợp tại cộng đồng và 7 trường hợp tại khu cách ly, phân bố ở 4 chùm ca bệnh.
Với việc ghi nhận thêm 19 trường hợp dương tính từ sáng nay, Hà Nội đã có 685 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 kể từ ngày 29 tháng 4.
Vào chiều nay, tỉnh Đắk Lắk cũng đã ghi nhận thêm 13 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Thưa quý vị, bắt đầu từ.
6 giờ sáng ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã áp dụng chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về giãn cách xã hội trên toàn địa bàn thành phố.
Và tại 22 chốt kiểm soát dịch bệnh, các lực lượng chức năng cũng đã triển khai theo đúng kế hoạch.
Những phương tiện nào sẽ được vào thành phố theo quy định? Người dân sẽ cần chú ý lịch trình của mình ra sao?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Để kiểm soát các phương tiện vào thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã bố trí lực lượng trăng các dây và barrier tại các làn đường vào thành phố.
Theo lực lượng chức năng, hiện quy định chỉ cho phép các phương tiện đủ điều kiện và các xe luồng xanh.
Phục vụ phòng chống dịch, công vụ, ngoại giao, vận chuyển công nhân, chuyên gia.
Và thực hiện công tác vận tải hàng hóa thiết yếu được vào thành phố.

để kiểm soát các phương tiện vào thành phố hà nội lực lượng chức năng đã bố trí lực lượng trăng các dây và barrier tại các làn đường vào thành phố
Thế này thì tại đây lực lượng chức năng đã bố trí tăng cường lực lượng, đồng thời là sẽ phân làn các phương tiện là không đủ điều kiện ra một làn riêng để tránh tình trạng ùn tắc. Theo ghi nhận thực tế.
Có khá nhiều phương tiện không đủ điều kiện đi vào thành phố khi đến chốt kiểm soát đã phải quay đầu trở lại.
Đáng chú ý, dù đã có chỉ thị dừng nhưng vẫn còn không ít phương tiện kinh doanh vận tải xe tuyến cố định vẫn cố tình hoạt động.
Bên cạnh đó, để giúp người dân thuận lợi hơn trong quá trình đi lại, Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã tổ chức tuyên truyền người dân tại các nút dẫn vào trung tâm thành phố, mở các làn tại trạm thu phí để lượng phương tiện lưu thông dễ dàng hơn.
Đối với các phương tiện đủ tiêu chuẩn được vào thành phố.
Lực lượng chức năng tổ chức các bước kiểm tra theo quy định phòng chống dịch. Đặc biệt lưu ý là giấy xét nghiệm âm tính còn thời hạn hoặc thực hiện khai báo qua các ứng dụng của Bộ Y tế cũng như khai báo trực tiếp tại trạm.